Thưa quý vị, sông Tô Lịch vốn có tuổi đời hàng nghìn năm lịch sử, chứng kiến không ít những thăng trầm của đất và người Hà Nội.
Thế nhưng ít ai nhớ rằng con sông này từng có một quá khứ huy hoàng, là con sông đẹp và thơ mộng bậc nhất chảy giữa kinh thành Thăng Long.
Và trong suốt chiều dài phát triển của thủ đô Hà Nội, sông Tô Lịch luôn bị coi là dòng sông chết do tình trạng ô nhiễm nghiêm trọng.
Lãnh đạo Thành ủy, UBND thành phố Hà Nội đã có những chỉ đạo rất quyết liệt, yêu cầu các cơ quan chuyên môn đưa ra nhiều giải pháp để xử lý.
Vị và các bạn, với độ dài hơn 30 km ôm lấy chân thành Thăng Long, thì sông Tô Lịch đã trở thành chứng nhân lịch sử văn hóa của mảnh đất Hà Nội ngàn năm văn hiến.
Tuy nhiên, nhiều năm trở lại đây, dòng sông này đã trở thành nỗi ám ảnh với nhiều người dân sống quanh khu vực này.
Tìm về cội nguồn lịch sử hàng nghìn.
Năm trước, cho đến trước khi bị lấp một phần, sông Tô Lịch bắt nguồn từ sông Hồng, chảy từ đông sang tây, rồi xuôi xuống phía nam Hà Nội.
Km chiều dài sông Tô Lịch trở theo mạch nguồn lịch sử 2.000 năm, có đến 30 làng xã dựa vào dòng nước vừa trong vừa mát ấy mà ra đời, rồi thịnh suy theo dòng nước.
Về mặt văn hóa thì cùng sông Hồng, sông Tô Lịch, sông Kim Ngưu và một hệ thống sông nhỏ trong chi lưu của sông Hồng.
Nó đã tạo nên một cái vùng như cố giáo sư Trần Quốc Vượng ấy, nhấn mạnh một cái tứ giác nước ở những cái đô thị quan trọng.
Và chính cái hệ thống sông ngòi, cái văn hóa di chuyển, văn hóa thương mại nó diễn ra trên những cái dòng sông, nó có cái chiều sâu lịch sử như vậy.
Thì nó đã làm nên những cái vẻ, những cái nó.
Vị được cái văn hóa của Thăng Long, của người Thăng Long.
Theo sự phát triển của kinh tế xã hội, với tốc độ đô thị hóa mạnh mẽ, sông Tô Lịch giờ đây đã trở thành hệ thống thoát nước bất đắc dĩ của các nhà máy, khu dân cư.
Hiện nay trên toàn tuyến sông Tô Lịch có đến 13 điểm xả thải chính xuống lòng sông, gần 200 cống thoát nước sinh hoạt lớn nhỏ dân sinh và hơn 100 cơ sở tiểu thủ công nghiệp ở các làng nghề ven sông.
Chúng ta rất tiếc là.
Cho đến hiện nay thì.
Cái hình ảnh của sông Tô Lịch không còn được đẹp như ngày xưa.
Chúng ta thấy một dòng sông dù đã được cải tạo một số lần nhưng rất ô nhiễm.
Và nó không còn là một cái nhiệm vụ bình thường của một dòng sông nữa, mà dần dần nó như là một cái nơi thoát nước thải cho các cái khu dân cư chạy dọc cái dòng sông này.
Nhiều năm qua, với sự vào cuộc của các cấp các ngành, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã có nhiều phương án để cải tạo.
Nâng cấp dòng sông này để nó không còn là dòng sông chết.
Tuy nhiên, tính khả thi của những phương án này là như thế nào?
Thưa quý vị, nhiều năm qua, có lẽ ít người coi Tô Lịch như một con sông đúng nghĩa bởi mức độ ô nhiễm của nó.
Nguyên nhân do đâu thì ai cũng đã rõ.
Thế nhưng làm thế nào để giải quyết vấn đề đó thì lại là điều đáng bản.
Và trước đề xuất cải tạo sông Tô Lịch trở thành công viên lịch sử, văn hóa, tâm linh.
Nhiều chuyên gia đã đưa ra ý kiến, hồi sinh dòng sông Tô Lịch cần phải cẩn trọng để mục tiêu sử dụng dòng sông này phù hợp với nhu cầu chung của thành phố Hà Nội.
Thế nhưng cũng lưu giữ lại được những giá trị lịch sử văn hóa của nó.
Trong hơn 10 năm qua, đã có nhiều kế hoạch khắc phục ô nhiễm sông Tô Lịch được thành phố Hà Nội triển khai nhưng đều không hiệu quả.
Mới đây, Công ty Cổ phần Tập đoàn Môi trường Nhật Việt vừa đề xuất Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội cải tạo sông Tô Lịch trở thành công viên lịch sử, văn hóa, tâm linh Tô Lịch.
Về mặt lịch sử thì cái dòng sông này đã gắn với rất nhiều các cái di tích lịch sử chạy dọc dòng sông.
Rồi là rất là nhiều các cái tư liệu lịch sử khi ghi chép thì nói về dòng sông này cũng rất là nhiều.
Cho nên là cái việc khôi phục lại được cái dòng sông này thì chúng tôi nghĩ rằng là nó sẽ góp phần.
Làm sống động và góp phần xây dựng lại hình dung lại cho người Hà Nội cái lịch sử hình thành và phát triển của thủ đô Hà Nội.
Xét về mục đích và ý nghĩa của công trình này là vô cùng giá trị vào thời điểm hiện nay.
Khi không chỉ cải tạo được môi trường cảnh quan mà còn đưa sông Tô Lịch trở về với giá trị văn hóa vốn có của nó.
Tuy nhiên, để làm được điều này cũng không hề dễ dàng.
trước hết là một lý do
Trước hết là một.
Cái đầu tư về mặt ý tưởng.
Rồi đến quy hoạch.
Rồi đến những cái giải pháp khả thi phải được suy nghĩ một cách bài bản.
Điều này nó đòi hỏi sự cố gắng từ rất nhiều phía.
Từ phía chính quyền, các nhà quản lý.
Rồi từ phía nhà đầu tư.
Rồi các nhà khoa học.
Rồi cả cái sự đồng thuận của cộng đồng dân cư ở trên cái khu vực sông Tô Lịch.
Tất cả đều phải chung tay và hướng đến một cái mục đích, một cái mục tiêu tốt đẹp hơn.
Đó là làm cho sông Tô Lịch nó không còn là dòng sông chết.
Nó đưa được những giá trị lịch sử văn hóa của nó vào tương lai.
Dù mới chỉ hình thành ý tưởng.
Nhưng với cùng một mục tiêu chung là làm sống lại và hồi sinh dòng sông.
Đã gắn liền với lịch sử hình thành và phát triển của thủ đô Hà Nội ngàn năm văn hiến.
Thì đây cũng là một tín hiệu vui cho người dân nơi.